Thưa quý vị, đến nay thì Việt Nam đã điều trị khỏi 870.997 bệnh nhân COVID-19.
Trong số các F0 đang điều trị thì có gần 500 ca nặng phải thở máy, can thiệp ECMO.
Các tỉnh miền Tây tiếp tục ghi nhận ca mắc Covid 19 rất cao.
Trong đó thì có nhiều ca cộng đồng như Cần Thơ, Cà Mau, Tiền Giang, Đồng Tháp.
Có hai tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua là Yên Bái và Bắc Cạn.
Ngày 20 tháng 11 năm 2021 tới đây thì thành phố Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang.
Sẽ đón đoàn khách du lịch quốc tế đầu tiên của ngành du lịch Việt Nam.
Trong giai đoạn bình thường mới sau gần 2 năm đóng băng do Covid-19.
Sau khi nhập cảnh thì du khách sẽ được tiến hành sàng lọc sức khỏe tại sân bay.
Cài đặt ứng dụng iGoVN và PC Covid trước khi di chuyển thẳng về khách sạn.